Sáng nay 16 tháng 12, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Dẫn đầu đoàn công tác Trung ương làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy An Giang.
Về việc kiểm tra thực hiện năm dân vận chính quyền 2018 và công tác giữ gìn an ninh trật tự.
Phòng chống buôn lậu trên địa bàn tỉnh.
Trong năm 2018, toàn tỉnh An Giang đã xây dựng được hơn 2.838 mô hình dân vận khéo.
Và dân vận khéo trong xây dựng nông thôn mới, gồm 625 mô hình phát triển kinh tế.
1.545 mô hình văn hóa xã hội, 383 mô hình đảm bảo an ninh quốc phòng.
Các mô hình dân vận khéo đã thu hút đông đảo cơ quan, cán bộ, đảng viên, nhân dân tham gia.
Đóng góp 1.870 tỷ đồng xây dựng các công trình cầu đường.
Hỗ trợ người dân có hoàn cảnh khó khăn cất nhà tình nghĩa.
Về công tác phòng chống buôn lậu, trong 10 tháng đầu năm, các lực lượng đã tiến hành kiểm tra.
Và phát hiện vi phạm 1.407 vụ, giảm 24% so với cùng kỳ.
Tỉnh đã xử phạt vi phạm hành chính và bán hàng hóa tịch thu trên 14 tỷ đồng.
Khởi tố 27 vụ với 27 người.
Hiện nay, tình hình buôn lậu vẫn còn tồn tại.
Những người tham gia buôn lậu đa phần không có đất sản xuất, không có nghề nghiệp ổn định.
Hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Lực lượng chống buôn lậu rất mỏng so với địa bàn quản lý.